Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo Trần Quốc Tuấn và Trần Đăng Bảo Huy.
Là tài xế xe công nghệ cùng trú tại thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2021, Tuấn và Huy ngồi nhậu tại một quán trên đường Đống Đa cùng nhóm bạn.
Đến dạng sáng ngày 26 tháng 2, thấy Trần Vũ Hoàng Duy, trú tại quận Hải Châu và Phạm Đức Tùng, trú tại quận Thanh Khê.
Đang lớn tiếng cãi nhau nên Huy nhắc nhở thì đôi bên xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã đá vào người Duy, Tuấn thấy vậy liền cầm vỏ chai bia đập vào đầu Tùng và đâm trúng ngực khiến Tùng gục tại chỗ.
Còn Huy cũng dùng vỏ chai bia đâm liên tiếp vào Duy. Hậu quả Tùng bị thương tích 24%, Duy bị thương tích 20%.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Quốc Tuấn 10 năm tù, Trần Đăng Bảo Huy 9 năm tù cùng về tội giết người.